Quý vị thân mến, mới sáng sớm thế nhưng ai nấy đều cảm nhận rõ được sự oi ả.
Vâng, và ngày hôm nay nắng nóng vẫn bao phủ trên cả ba miền.
Ngoài khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ dự báo sẽ có mưa về chiều và tối.
Thì còn lại tại Bắc Bộ và Trung Bộ đều đón mức nhiệt khá là gay gắt lên tới 38 cho tới 39 độ C.
Chắc hẳn là nhiều quý vị khán giả cũng đang rất là quan tâm nắng nóng tại Bắc Bộ sẽ kéo dài bao nhiêu lâu.
Và dự báo là ở khu vực Bắc Bộ, nắng nóng có khả năng kéo dài đến khoảng ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 7.
Còn tại Trung Bộ, nắng nóng và nắng nóng gay gắt còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Cần lưu ý độ ẩm về trưa và chiều tại khu vực này giảm còn khoảng 50.
Đến 60% dẫn tới những nguy cơ cao xảy ra hỏa hoạn và cháy rừng.
Vâng, đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết của ngày hôm nay.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị sau một ít phút tới.